Thưa quý vị, tháng 8 âm lịch là dịp các mặt hàng bánh kẹo, nhất là các loại bánh trung thu được tung ra thị trường.
Tuy nhiên trong số đó thì rất nhiều các mặt hàng không đảm bảo chất lượng, nguồn gốc xuất xứ cũng được trà trộn khiến cho người tiêu dùng khó phát hiện.
Mới đây, một kho hàng nằm sâu trong khu dân cư có chứa số lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng kiểm tra và phát hiện.
Cụ thể vào trưa ngày 9 tháng 9, cơ quan công an đã bất ngờ kiểm tra một ngôi nhà được dùng làm kho chứa hàng.
Nằm sâu trong kiệt 550 Điện Biên Phủ thuộc địa bàn phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Do một phụ nữ 28 tuổi làm chủ, phát hiện 400 bánh trung thu các loại, trên bao bì có in chữ Trung Quốc.
Và nhiều sản phẩm tiêu dùng khác, nhận định ban đầu có nguồn gốc từ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên. Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ cháy quán karaoke An Phú, thành phố.

chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên
Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng này, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Ngày hôm qua 9 tháng 9, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã có công điện yêu cầu trưởng công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương thực hiện ngay một số mặt công tác để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.
Và ngay trong đêm ngày hôm qua, 9 tháng 9, công an các đơn vị trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Đã kiểm tra trên 40 cơ sở kinh doanh có điều kiện, phát hiện xử lý 24 trường hợp vi phạm các quy định.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó 21 cơ sở bị xử phạt hành chính với số tiền trên 250 triệu đồng, tạm đình chỉ 3 cơ sở.
Song song với việc kiểm tra thì lực lượng công an cũng lồng ghép tuyên truyền vận động các chủ cơ sở.
Không ngừng cảnh giác, chấp hành pháp luật nghiêm, không để hậu quả đáng tiếc do hỏa hoạn gây ra.
Còn tại thành phố Hà Nội, tính từ đầu năm 2022 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã đình chỉ.
Quán karaoke vi phạm quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Theo chỉ huy phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đợt cao điểm kiểm tra này sẽ hoàn tất vào ngày 20 tháng 9 và đơn vị sẽ tổng hợp rà soát.
Các cơ sở vi phạm mà chưa khắc phục gửi danh sách cho cơ quan thông tấn báo chí đăng tải công khai.
Để mỗi người dân cùng giám sát với cơ quan chức năng.
Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Hồ Viết An Ninh.
Tuổi, trú tại thôn 3 xã Yam Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Xuân Hùng, chú cùng thôn.
Theo cáo trạng, tối ngày 28 tháng 4, tại nhà ông Tăng A Rẩu, 64 tuổi.
Ở cùng thôn có tổ chức tiệc mừng trước ngày đám cưới cho con trai.
Quá trình ăn nhậu giữa Ninh và Phạm Văn Toàn, 39 tuổi, trú cùng thôn xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Lúc này Toàn đe dọa đánh Ninh nhưng được mọi người can ngăn.
Bị dọa đánh, Ninh lấy một con dao Thái Lan cùng của chủ nhà bỏ vào trong túi quần đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Trên đường về, đi qua nhà Toàn, Ninh điều khiển xe máy lao vào cổng nhà Toàn.
Tại đây giữa nhóm Toàn trong đó có anh Hùng và Ninh xảy ra xô xát đánh nhau.
Sẵn có con dao Thái Lan trong người, Ninh đã rút ra đâm liên tiếp 4 nhát vào người anh Hùng khiến nạn nhân tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Viết An Ninh tù chung thân về tội giết người.
Với hành vi gây rối trật tự công cộng, Vũ Văn Ba, trú tại Nghệ An.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để làm rõ xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó, Ba điều khiển di chuyển xe ô tô trên quốc lộ 7A đoạn qua địa phận các xã Diễn Phúc.
Diễn Thành và thị trấn Diễn Châu, Nghệ An lạng lách đánh võng.
Trong quá trình điều tra và xác minh, các tài xế có mặt tại hiện trường đều nhận định hành vi trên.
Gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông, gây tâm lý bất an lo sợ cho người đi đường.
Và làm mất an ninh trật tự.
Cơ quan công an xác định khi tham gia giao thông, bà Nghi có sử dụng chất kích thích, rượu bia.
Còn đối tượng thừa nhận tại thời điểm đó đã lái xe trong tình trạng không được tỉnh táo và mất kiểm soát.
Ngay khi phát hiện bản thân phạm tội, Ba đã nhờ một người khác nhận tội thay mình.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã xác định Ba là đối tượng cầm lái.
Tòa án Nhân dân thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa đưa ra xét xử tài xế Bùi Văn Truyền.
Tuổi, ngụ huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cáo trạng, khoảng 2 giờ 20 phút sáng ngày 17 tháng 12 năm 2021, bị cáo Truyền tham gia điều khiển xe khách.
Đường dài từ bến xe Quảng Ngãi đến thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Khi đang điều khiển xe đi trên đường quốc lộ 80 đến ngã tư giao giữa đường quốc lộ 80 với đường dt 848.
Nối dài thuộc địa phận ấp Phú Thuận, xã Tân Phú Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Khi tín hiệu đèn vàng nhấp nháy, do chủ quan thiếu quan sát, Truyền đã điều khiển xe lấn sang trái đường.
Làm cho bánh xe trước va chạm với xe mô tô do ông Nguyễn Văn Cuộc điều khiển phía sau.
Chở bà Võ Thị Thùy Linh. Hậu quả của vụ tai nạn khiến ông Cuộc và bà Linh tử vong tại chỗ.
Trong quá trình điều tra, bị cáo Truyền đã thỏa thuận bồi thường cho gia đình hai bị hại.
Số tiền 500 triệu đồng, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo 2 năm tù giam.
Trong hôm nay ngày 10 tháng 9, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trục xuất 14 đối tượng người nước ngoài.
Nhập cảnh trái phép bị phát hiện bắt giữ trên địa bàn.
Quá trình trục xuất trao trả được thực hiện tại cửa khẩu Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Đây là đợt trục xuất thứ ba từ đầu năm 2022 đến nay.
Giống như các đợt trước, mục đích nhập cảnh vào Việt Nam của các đối tượng này.
Là để tìm việc làm tại tp hcm hoặc sang lao động tại Campuchia.
Thời gian gần đây, tình trạng người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam khá nhiều.
Chủ yếu thông qua một số đối tượng người Việt Nam môi giới và tổ chức nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Bằng đường tiểu ngạch ở biên giới phía Bắc.
Thậm chí có số đối tượng đi bộ xuyên rừng khu vực biên giới để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Sau đó những người này theo xe khách di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù biết đây là hành vi vi phạm pháp luật, nhưng các đối tượng này vẫn tìm mọi cách nhập cảnh vào Việt Nam.
Để mong tìm được công việc nhẹ nhàng, lương cao.
Hiện công an thành phố đang tiếp tục điều tra xử lý nghiêm các đối tượng môi giới.
Và tổ chức đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, trong đó có địa bàn tp Hcm.
Cũng trong ngày 10 tháng 9, đại diện cửa hàng tiện lợi trên đường Nguyễn Xí.
Phường 26 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã trình báo cơ quan chức năng.
Về việc liên tục bị trộm xe máy tại cửa hàng.
Khoảng 23 h ngày 9 tháng 9, hai thanh niên đến mua đồ dựng xe phía trước cửa hàng.
Lúc này có nhóm người khả nghi chạy xe máy đến tiếp cận.
Kẻ gian sau đó bẻ khóa lấy một xe máy rồi bỏ trốn.
Trước đó hơn 19 h ngày 6 tháng 9, một nam thanh niên đi bộ vào cửa hàng mua đồ.
Sau đó đi ra ngoài bẻ khóa lấy trộm chiếc xe máy của khách.
Đại diện cửa hàng cho biết trong khoảng một tháng trở lại đây.
Tính luôn cả hai trường hợp trên, đã có 6 vụ kẻ gian lấy trộm xe máy của khách hàng.
Toàn bộ các vụ trộm được camera an ninh ghi lại.
Được biết cửa hàng có thuê bảo vệ trong khung giờ từ 10 đến 18 giờ.
Ngoài thời gian này, khách đến cửa hàng phải tự bảo vệ tài sản của mình.
Và được nhân viên tại đây thông báo nhắc nhở khóa xe cẩn thận.
Phía trước cửa hàng, nhân viên cũng dán biển cảnh báo khóa xe cẩn thận.
Liên hệ nhân viên để lấy khóa xe để người dân lưu ý tự bảo vệ tài sản của mình khi không có bảo vệ.
Liên quan vụ mất trộm hàng loạt xe máy này, Công an quận Bình Thạnh cho biết đã nắm thông tin, đang truy xét làm rõ.
Hiện nay tội phạm về trật tự xã hội đang có dấu hiệu trẻ hóa.
Điều đáng lo ngại là chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhưng không ít thanh thiếu niên sẵn sàng lao vào ẩu đả.
Gây thương tích cho người khác.
Nếu không có các biện pháp đủ mạnh, đủ răng đe và hình thức xử lý nghiêm khắc của cơ quan chức năng.
Thì hậu quả để lại rất khôn lường.
Chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ, hàng chục thanh niên của hai nhóm đối tượng tại xã Chí Công, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đã sử dụng các loại hung khí tự tạo như mã tấu, dao, kiếm lao vào hỗn chiến.
Khiến Võ Tấn Lâm 17 tuổi ngụ xã Chiết Công bị đâm tử vong.
Vụ việc xảy ra vào giữa tháng 7 năm 2000.
Hay như mới đây, cũng chỉ vì mâu thuẫn, nhóm của đối tượng Nguyễn Thanh Tài khoảng 30 đối tượng tại Hàm Thuận Bắc.
Đã lên mạng xã hội hẹn một nhóm đối tượng khác tại Phan Thiết để giải quyết mâu thuẫn.
Hai nhóm đối tượng này rất manh động, mang rất nhiều hung khí tụ tập, chạy dàn hàng trên đường tìm kiếm để đánh nhau.
Khiến Nguyễn Thái Trung 16 tuổi, trú tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Bị nhóm đối tượng Hàm Thuận Bắc tấn công gây thương tích trên cơ thể khoảng 10 vết chém.
Hậu quả để lại từ các vụ việc như trên là rất lớn bởi các đối tượng đang còn rất trẻ.
Chỉ trong khoảng từ 14 đến 18 tuổi, người thì mất mạng thương tích, người thì vướng vào vòng lao lý.
Và phải chịu sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật, mất đi tương lai phía trước.
Để lại nỗi đau rất lớn trong mỗi gia đình, cho các bậc làm cha làm mẹ và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Cái trước hết là phải nói công tác quản lý của gia đình là có cái sự buông lỏng, tức là để cho các đối tượng mà đi mà chơi tụ tập khuya đến 1 giờ 2 giờ sáng nhưng mà gia đình thì cũng không có quản lý. Từ đó thì nó dẫn đến cái việc mà các đối tượng tụ tập và bị các đối tượng xấu lôi kéo. Cái thứ hai về cái học vấn của các đối tượng chủ yếu là tập trung ở các cái thanh thiếu niên, là đa phần nó là nằm trong cái đối tượng mà hư, có nguy cơ vi.
và ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trực tự tại địa phương
Bên cạnh đó, các tổ chức đoàn thể, chính quyền địa phương cũng cần có sự quan tâm.
Tạo ra các sân chơi lành mạnh để hướng các em vào một môi trường tốt, tránh xa tệ nạn xã hội.